Tối ngày 11 tháng 8, tỉnh Hưng Yên khai mạc lễ hội Nhãn Lồng năm 2018, giới thiệu về nhãn lồng và các sản phẩm nông sản tiêu biểu của tỉnh Hưng Yên.
Lễ hội có khoảng 50 gian hàng trưng bày các loại nhãn của các hợp tác xã, tổ hợp tác và nhà vườn ở tỉnh Hưng Yên.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp tiểu thương trong nước và ngoài nước đến thăm và đặt mua nhãn.
Tỉnh Hưng Yên có giống nhãn lồng đặc sản là vùng trồng nhãn lớn của cả nước.
Với hơn 3.800 hectare nhãn đang cho thu hoạch, dự kiến sản lượng nhãn năm nay của tỉnh Hưng Yên đạt hơn 41.000 tấn.
Trong đó tập trung chủ yếu ở huyện Khói Châu và thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên đã mở hàng trăm lớp tập huấn chuyển giao tiến bộ kỹ thuật thâm canh.
Chăm sóc nhãn an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP cho hàng chục nghìn lượt nông dân trong tỉnh.
Nhãn lồng tỉnh Hưng Yên đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp văn bằng độc quyền chỉ dẫn địa lý.
Cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu tập thể nhãn lồng Hưng Yên.
Việc tổ chức lễ hội nhãn lồng năm 2018 nhằm quảng bá, xúc tiến thương mại, tiêu thụ nhãn cho nông dân tỉnh Hưng Yên.